Kon Tum đang bước vào cao điểm của những ngày nắng nóng, do đó nhu cầu sử dụng điện của người dân tăng cao.
Đặc biệt là việc sử dụng điện vào tưới nước cho các loại cây trồng như cà phê và tiêu.
Trước tình trạng trên, ngành điện tỉnh Con Tum đã nỗ lực bảo đảm cung ứng nguồn điện ổn định.
Không gây ảnh hưởng đến việc tưới nước của người dân.
Tỉnh Con Tum có hàng nghìn hectare cây cà phê, hồ tiêu.
Theo như người dân chia sẻ, trước đây để tưới được 1 hectare cà phê, hồ tiêu.
Người dân phải bỏ chi phí 1,4 triệu đồng tiền dầu.
Từ khi có điện, chi phí đó giảm xuống còn một nửa.
Máy tưới dầu, máy nổ và cái máy điện này thì nó giảm được.
Tức là trước đây 1 hecta mình tưới máy nổ mà bằng dầu á, thì khoảng 1,6 triệu.
Thì bây giờ từ cái điện như này thì khoảng 800 đến 1 triệu.
Để linh hoạt ứng phó bảo đảm cung cấp điện.
Công ty điện lực tỉnh Con Tum đã chỉ đạo điện lực các huyện, thành phố.
Lên phương án cấp điện cho người dân, phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã.
Phân lịch tưới tiêu cho các hộ dân trên địa bàn.
Tuyên truyền đến các hộ dân tưới tiêu cách sử dụng điện tiết kiệm an toàn.
Chỉ đạo các điện lực trực thuộc.
Triển khai các giải pháp vận hành để đảm bảo cấp điện phục vụ bà con tưới tiêu.
Công ty cũng đã dự báo cái phụ tải tưới tiêu từng khu vực theo từng trạm biến áp để mà nâng công suất, hoán chuyển máy biến áp.
Cho đến nay chúng tôi cũng đã hoán chuyển nâng công suất 57 trạm biến áp phân phối.
Trong thời điểm cao điểm của mùa khô, ngành điện Kon Tum đã triển khai đầu tư.
Cải tạo nâng cấp hệ thống điện đã xuống cấp tại các huyện.
Bảo dưỡng các trạm biến áp ở khu vực trạm bơm nước.
Để bảo đảm nhu cầu về phục vụ điện cho bơm tưới của người dân trên địa bàn tỉnh Kon Tum.